Phát biểu tại buổi làm việc với tỉnh Nghệ An về chương trình xây dựng nông thôn mới, giảm nghèo bền vững và phát triển hợp tác xã.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh.
Tỉnh Nghệ An cần hoàn thiện cơ sở hạ tầng trên địa bàn, đặc biệt là các xã nghèo, xã khó khăn.
Phấn đấu xây dựng Nam Đàn thành huyện nông thôn mới trong năm nay.
Cùng dự buổi làm việc có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Sau khi nghe báo cáo của tỉnh Nghệ An, kết luận buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Xây dựng nông thôn mới của huyện Nam Đàn phải đặt trong tổng thể phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Nhất là phải đặt trong kết nối kinh tế xã hội của huyện Nam Đàn.
Về nông nghiệp công nghệ cao, du lịch, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tham mưu, hướng dẫn, hỗ trợ cho tỉnh Nghệ An.
Xây dựng dự án đầu tư nâng cấp khu di tích Kim Liên.
Đồng thời, tỉnh nghiên cứu xây dựng quy hoạch khu di tích quốc gia Nam Đàn để trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Thí điểm xây dựng huyện Nam Đàn thành huyện nông thôn mới trong năm 2017 và những năm tiếp theo.